Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đối với nội dung các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Sự hội nghị có ông Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các bộ ban ngành trung ương, các chuyên gia, nhà khoa học.
Góp ý vào dự thảo văn kiện, các đại biểu đề xuất những nội dung liên quan đến chất lượng giáo dục đào tạo, nguồn nhân lực.
Trong đó chú ý bồi dưỡng đội ngũ cán bộ nữ, xây dựng đất nước phát triển nhanh, bền vững, đào tạo nghề cho công nhân lao động.
Chế độ giờ làm để người lao động có thời gian nghỉ ngơi, tái tạo sức lao động, tham gia học tập.
Đặc biệt, các đại biểu cũng nhấn mạnh kiên quyết loại bỏ phe phái trong nhóm lãnh đạo, quản lý, những người không đủ phẩm chất ra khỏi tổ chức Đảng.
Theo đánh giá, các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đã được chuẩn bị công phu, có tổng kết đánh giá thực tiễn.
Đặc biệt, dự thảo lần này đã cụ thể hóa một bước cơ chế nhân dân làm chủ thông qua vai trò nòng cốt của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Phát triển mở rộng phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Theo tinh thần của Hiến pháp năm 2013, phù hợp với mong muốn, nguyện vọng của nhân dân.